Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La phối hợp với Công an huyện Mộc Châu.
Công an thị trấn Nông Trường Mộc Châu và đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan Điện Biên.
Vừa bắt giữ thành công một đối tượng mua bán số lượng lớn ma túy.
Đó là Tráng Thị Khúa, chú tỉnh Hòa Bình.
Khúa bị lực lượng chức năng bắt giữ vào sáng ngày 2 tháng 10 tại một nhà nghỉ thuộc huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Với tăng vật là 6 bánh heroin, khoảng 12 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng khác.
Số ma túy trên Khúa mua của một người đàn ông không rõ danh tính và đang trong quá trình mang đi tiêu thụ.